Liên quan đến vụ các công dân Hàn Quốc nhập cảnh Việt Nam trái phép dưới vỏ bọc chuyên gia.
Vào chiều ngày 17 tháng 6 thì cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tiếp tục tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh khám xét bắt tạm giam.
Đối với bốn đối tượng Trần Thanh Sơn, Võ Tấn Cường, Đỗ Văn Hoạt và Nguyễn Trung Thu.
Là giám đốc các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố về hành vi tiếp tay cho người nước ngoài.
Nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Theo tài liệu điều tra, mặc dù không có nhu cầu sử dụng lao động người nước ngoài.
Và biết số người nhập cảnh không phải là chuyên gia, nhưng do hám lợi nên cả bốn đối tượng.
Đã câu kết với số đối tượng người nước ngoài để đứng ra bảo lãnh cho các công dân Hàn Quốc.
Nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Khi đường dây bị phát hiện thì số đối tượng trên còn có dấu hiệu trốn tránh.
Hợp thức hóa hồ sơ để qua mắt cơ quan công an.
Ngoài việc tạm giam Võ Tấn Cường và Trần Thanh Sơn, cơ quan an ninh điều tra.
Cũng ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Đỗ Văn Hoạt và Nguyễn Trung Thu để phục vụ quá trình điều tra làm rõ.